Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg vào ngày 19 tháng 6 đã xác nhận.
Khối liên minh sẽ không trao tư cách thành viên cho Ukraine trong hội nghị thượng đỉnh Vilnius tại Litva vào giữa tháng 7 tới.
Trao đổi với báo giới sau cuộc gặp với Thủ tướng Đức Olaf Scholz tại Berlin, ông Stoltenberg cho biết.
Các thành viên NATO sẽ không thảo luận việc đưa ra lời mời gia nhập chính thức với Kiev tại Vilnius.
Theo Tổng thư ký Jens Stoltenberg, thì các lãnh đạo NATO sẽ thảo luận cách siết chặt quan hệ chính trị.
Với Ukraine tại hội nghị lần này. Theo đó, có thể mang lại cho Ukraine vị thế bình đẳng hơn.
Trong tiến trình tham vấn và quyết định về các vấn đề an ninh.
Bên cạnh đó, Tổng thư ký Stoltenberg cũng phản đối khả năng đóng băng xung đột Nga-Ukraine.
Để đổi lấy việc chấm dứt giao tranh.
Trước đó vào ngày 17 tháng 6, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng tuyên bố Washington sẽ không đơn giản hóa.
Tiến trình gia nhập NATO cho Ukraine. Đến nay, NATO chưa chấp thuận đề nghị của Ukraine là tạo điều kiện.
Thuận lợi để Kiev sớm được gia nhập liên minh quân sự này.